Những năm qua, phong trào cựu chiến binh tham gia bảo đảm an ninh trật tự đã thu hút đông đảo cán bộ hội viên.
Tại huyện biên giới Sông Mã, tỉnh Sơn La tham gia.
Hoạt động này đã đóng góp tích cực cho công tác ngăn ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ vững an ninh trật tự và bình yên ở nơi biên giới.
Bản Cang, xã Triềng Cang trước đây là một trong những địa bàn trọng điểm phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Để chuyển hóa địa bàn, các nhóm liên gia tự quản đã được thành lập với nòng cốt là lực lượng cựu chiến binh.
Họ là những người thường xuyên gương mẫu đi đầu trong việc tuyên truyền người dân.
Chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Ngoài ra, lực lượng cựu chiến binh còn phối hợp với các đoàn thể thực hiện việc tố giác các loại tội phạm.
Nhờ đó đến nay tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở đây đã ổn định.
Qua cái chuyển hóa địa bàn, thì hội viên và nhân dân đã nâng cao được ý thức trách nhiệm.
Cũng như về sự hiểu biết để tuyên truyền vận động trong quần chúng nhân dân.
Để chấp hành tốt cái chủ trương đường lối của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Không vi phạm pháp luật cũng như tố giác phát giác tội phạm, nhất là về tội phạm về ma túy.
Trong giai đoạn 2015-2020, với phương châm vào từng ngõ, gõ từng nhà, ra.
Từng đối tượng, Hội Cựu chiến binh huyện Sông Mã đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Tổ chức được gần 500 buổi tuyên truyền cho trên 48.500 lượt người với các nội dung.
Phòng chống ma túy, không di dịch canh tự do, không xuất nhập cảnh trái phép.
Ngoài ra, Hội Cựu chiến binh các cấp tại huyện Sông Mã thường xuyên phối hợp với lực lượng.
Bộ đội biên phòng tại các xã biên giới để tham gia tuần tra tại các đường mòn lối mở.
Chúng tôi đã phối hợp với hội cựu chiến binh là thực hiện tốt và chúng tôi đã thường xuyên.
Nhận được sự quan tâm, tạo điều kiện giúp đỡ, phối hợp của Hội Cựu chiến binh cơ sở. Và.
Đặc biệt là chúng tôi đã, hội cựu chiến binh cơ sở đã cung cấp cho đơn vị nhiều nguồn tin.
Có giá trị để công tác trong công tác giữ gìn an ninh trật tự ở địa bàn.
Phát huy cái chương trình phối kết hợp giữa công an, bộ đội biên phòng, duy trì tốt.
Kế hoạch chương trình đã ký kết với nhau, tiếp tục tuyên truyền, vận động nhân dân duy trì.
Về các nhóm liên gia tự quản để giữ gìn an ninh chính trị cho được ổn định.
Có thể thấy những hoạt động tích cực của Hội Cựu chiến binh các cấp đã hỗ trợ giúp cho chính quyền.
Địa phương đẩy mạnh công tác phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm, qua đó tạo môi trường an toàn.
Cho người dân yên tâm lao động sản xuất, gắn bó với địa bàn vùng biên.